Còn liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần Việt Thành.
Địa chỉ tại thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Xuân Châu, tổng giám đốc công ty này.
Kết quả điều tra ban đầu xác định trong thời gian từ năm 2020 đến năm 2022.
Mặc dù không phải là chủ đầu tư dự án khu đô thị hỗn hợp DL2 tại xã An Phú, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Nhưng với chức vụ là tổng giám đốc công ty cổ phần Việt Thành, ông Châu đã đăng tải trên mạng xã hội.
Vào một số trang báo giới thiệu quảng cáo dự án đó do công ty mình làm chủ đầu tư để lừa đảo các khách hàng có nhu cầu.
và chiếm đoạt số tiền hơn bốn mươi một hai tỷ đồng